Công tác điều tra. Thưa quý vị, sau khi nhận được thông tin liên quan tới các ca ngộ độc nghi do ăn cơm gà của quán cơm TA, lãnh đạo Cục An toàn Thực phẩm Bộ Y tế ngay lập tức đã có văn bản đề nghị Sở Y tế Khánh Hòa tập trung nguồn lực điều trị bệnh nhân ngộ độc cơm gà ở Nha Trang, điều tra nguyên nhân gây ngộ độc. Theo đó, ngày 14 tháng 3, Cục An toàn Thực phẩm nhận được thông tin về vụ nghi ngờ ngộ độc thực phẩm tại quán cơm gà TA trên đường Bà Triệu, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Làm nhiều người có triệu chứng đau bụng, buồn nôn, tiêu chảy, sốt và đang được điều trị tại các cơ sở y tế trên địa bàn.
Cục An toàn thực phẩm đã có công văn đề nghị Sở Y tế tỉnh Khánh Hòa tập trung nguồn lực tích cực điều trị cho bệnh nhân.
Trong trường hợp cần thiết, có thể xin hỗ trợ hội chẩn chuyên môn với bệnh viện tuyến trên.
Cục An toàn thực phẩm cũng đề nghị tạm thời đình chỉ cơ sở nghi ngờ gây ngộ độc thực phẩm, tổ chức điều tra xác định rõ nguyên nhân vụ ngộ độc thực phẩm theo quy định.
Lấy mẫu thực phẩm, bệnh phẩm, chuyển gấp tới đơn vị kiểm nghiệm được chỉ định gần nhất để xét nghiệm, xác định rõ nguyên nhân và công khai kết quả để kịp thời báo cáo cho cộng đồng.
Cơ quan này đề nghị Sở Y tế tăng cường tuyên truyền, hướng dẫn các cơ sở dịch vụ ăn uống đảm bảo vệ sinh, điều kiện an toàn thực phẩm.
Thực hiện nghiêm việc quản lý nguồn gốc nguyên liệu thực phẩm, kiểm thực ba bước, lưu mẫu thực phẩm và vệ sinh trong các khâu chế biến.
Song song đó, cần tuyên truyền, giáo dục cho người dân kiến thức an toàn thực phẩm, biện pháp phòng chống ngộ độc thực phẩm.
Nhằm nâng cao nhận thức, thay đổi hành vi, thói quen không đảm bảo an toàn thực phẩm trong lựa chọn và sử dụng thực phẩm.
Không sử dụng thực phẩm không rõ nhãn mát, nguồn gốc xuất xứ.
Trước đó, tính đến chiều ngày 14 tháng 3, số bệnh nhân nhập viện nghi do ngộ độc sau khi ăn cơm gà đã tăng lên chóng mặt.
Theo thống kê, các cơ sở y tế trên địa bàn tỉnh Khánh Hòa đã ghi nhận 222 trường hợp nghi ngộ độc thực phẩm do ăn cơm gà tại quán gà ở thành phố Nha Trang.
Theo báo cáo của Sở Y tế Khánh Hòa, trong 222 ca nghi ngộ độc, có 157 bệnh nhân nhập viện cấp cứu.
Số trường hợp còn lại được các cơ sở y tế khám, kê đơn thuốc và cho về nhà theo dõi ngoại trú.
222 ca bệnh nghi ngộ độc thực phẩm đều có sử dụng cơm gà, phở gà tại quán ta.
Sau điều trị, hiện sức khỏe của các ca bệnh đều ổn định, không có ca nào diễn biến nặng.
Theo báo cáo nhanh của Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa, kết quả kiểm tra tại quán cơm gà TA, đường Bà Triệu, phường Phương Xài, thành phố Nha Trang.
Chủ cơ sở đã xuất trình được giấy chứng nhận đủ điều kiện kinh doanh, giấy chứng nhận cơ sở đủ điều kiện an toàn thực phẩm.
Tuy nhiên, chủ cơ sở không xuất trình được hợp đồng mua bán và các giấy tờ khác liên quan đến nguyên liệu thực phẩm.
Cơ sở không kiểm thực ba bước và lưu mẫu thức ăn theo đúng quy định.
Đến chiều ngày 14 tháng 3, việc xét nghiệm các mẫu bệnh phẩm, mẫu thức ăn vẫn chưa có kết quả.
Do vậy, cơ quan chức năng chưa xác định được nguyên nhân khiến 222 người nhập viện.
Quán cơm gà Trâm Anh là một trong những điểm ẩm thực nổi tiếng lâu đời ở Nha Trang.
Đây là quán ăn được người dân địa phương và du khách tìm đến ăn rất đông.
Mỗi ngày, quán phục vụ hàng trăm suất cơm gà.
Thưa quý vị, vệ sinh an toàn thực phẩm là một trong những vấn đề cần được chú trọng và đặt lên hàng đầu.
Bởi nó không chỉ ảnh hưởng trực tiếp đến sức khỏe của người ăn.
Mở những điểm du lịch thu hút khách du lịch như Nha Trang.
Nó lại còn đại diện cho văn hóa ẩm thực của Việt Nam.
Hy vọng rằng nguyên nhân gây ngộ độc sẽ sớm được tìm ra.
Và quán ăn cũng sẽ sớm được khắc phục được tình trạng này.
Đến đây, thời lượng của chương trình cũng đã hết.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại.